Đối tượng Trần Trung Khánh, chú xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Theo cáo trạng thì anh Huỳnh Văn Toàn có đưa cho Trần Trung Khánh số tài khoản và mật khẩu dịch vụ chuyển tiền Internet Banking để nhờ chuyển tiền cho các đối tác làm ăn.
Đến tháng 12 năm 2015 thì bị cáo Khánh biết được số dư trên tài khoản của Toàn còn 55 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của bạn.
Để thực hiện hành vi, bị cáo Khánh mượn thẻ ATM của bạn, sau đó thực hiện việc chuyển tiền 55 triệu đồng từ tài khoản của Huỳnh Văn Toàn sang tài khoản này và rút tiền chiếm đoạt được 20 triệu đồng thì bị Toàn phát hiện.
Xét hành vi tính chất của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Trung Khánh mức án 3 năm tù giam.
Công an tỉnh Con Tum phối hợp với Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt trên toàn quốc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là Vũ Thanh Phương, trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương. Phương là đối tượng đã có tiền án tiền sự, thường lang bạt ở các tỉnh phía Bắc để thỏa mãn đam mê đỏ đen.
Đối tượng đã lừa đảo cắm xe ô tô của người quen lấy số tiền là 320 triệu đồng.
Lo sợ bị bắt, đối tượng lẩn trốn liên tục tại nhiều tỉnh thành từ Bắc vào Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Kon Tum đã mật phục bắt gọn đối tượng Phương khi đang lẩn trốn tại huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Tiếp theo là thông tin bắt giữ các tụ điểm cờ bạc tại hai địa phương Tiền Giang và Hà Giang.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa triệt phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền trên phần đất trống thuộc ấp Giáp Nước, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Văn Tâm, ngụ ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho đứng ra tổ chức.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 17 đối tượng cùng tang vật gồm trên 100 triệu đồng, 15 điện thoại di động và nhiều tang vật có liên quan.
Còn tại Hà Giang, công an huyện Bắc Quang đã bắt quả tang 19 đối tượng đang say sưa sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà riêng của Nguyễn Văn Tốt, 34 tuổi, trú tại thôn Vĩnh Tâm, xã Vĩnh Phúc.
Tăng vật thu giữ trên chiếu bạc gồm gần 60 triệu đồng tiền mặt.
Ba điện thoại di động và nhiều tang vật có liên quan.
Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô, 9 xe máy các đối tượng dùng để đến tham gia đánh bạc.
Thưa quý vị, Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết vừa ngăn chặn thành công một vụ bắt giữ người trái pháp luật.
Lợi dụng vào sự thiếu hiểu biết của bị hại là ngư phủ, một số đối tượng đã tổ chức hành hung, bắt giữ người để đòi tiền.
Đây là một trong những thủ đoạn được người dân xứ biển Sông Đốc gọi là cò ngư phủ.
Thực trạng ấy đã được xử lý nhưng nay lại tiếp tục tái diễn.
Theo tố giác của gia đình anh Tiêu Nguyên Úc, ngư phủ ở huyện Ngọc Hiến.
Hiện đang làm thuê cho tàu đánh bắt thủy sản tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau với cơ quan công an.
Về việc anh Út đang bị một nhóm người hành hung và hiện đang bị giam giữ tại một căn nhà thuộc khóm 2 thị trấn Sông Đốc.
Qua bên đây đi ghe bà Tuyết, bà giới thiệu cho tôi đi.
Ông Thành đưa tôi ra ghe mà tới vô ổng nói tôi mượn tiền ổng mà tôi không có mượn.
Rồi tới ghe vô thì ổng kêu tôi thồi tiền lại liền.
Còn không thôi thì ông bắt ghe đi ghe khác.
Rồi nói gì ông kêu tôi xuống về nhà ông, tôi không có về.
Rồi ông phóng lên ông quánh tôi.
Bốn người quýnh tôi rồi kéo tôi về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Trần Văn Thời.
Nhanh chóng tiến hành giải cứu anh Tiêu Nguyên Úc.
Đồng thời mời 4 đối tượng có liên quan đến việc bắt giữ người trái pháp luật về cơ quan để điều tra.
Trong đó gồm Tạ Thị Tuyết, Trần Kim Thành, Trần Trung Hải và Nguyễn Văn Thông.
Các đối tượng này cùng trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Đến nay đó là cái tình trạng là cò mồi ngư phủ xảy ra cũng khá là phức tạp.
Một số đối tượng lợi dụng cái tình hình là thiếu ngư phủ của chủ ghe.
Cho nên là chúng là đón chặn tìm những cái người mà đi xuống cái này để là làm ngư phủ.
Thì là dụ dỗ lại nhà cho ăn uống, rồi là sau đó là đưa ra ghe để lấy tiền cò.
Có những cái trường hợp là đi ra ghe gì là họ lấy một trường hợp.
Giờ đi 1 tháng, 2 tháng hoặc 3 tháng từ 10 tới 20 triệu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, anh Tiêu Nguyên Úc được Tuyết Thành tổ chức đi theo tàu.
Để đánh bắt thủy sản, được chủ tàu cho tạm ứng trước số tiền là 10 triệu đồng.
Nhưng Tuyết và Thành cất giữ.
Thấy vậy, anh Út liền bỏ vào bờ nên bốn đối tượng trên đã tổ chức bắt giữ Út ngay khi tàu vừa cập cửa biển.
Thủ đoạn của một số đối tượng vừa thực hiện trong vụ việc trên được người dân ở cửa biển Sông Đốc gọi là cò ngư phủ.
Hoạt động của những cò ngư phủ đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Nhất là vào những thời điểm tàu ghe ra vào cửa biển.
Cũng rất mong là những cái người mà đến đây để tìm việc làm đó phải chọn một cái nơi mà mình cảm thấy nó an toàn.
Còn nếu như không biết thì đến liên hệ với Ủy ban thị trấn Sông Đốc.
Hiện nay Ủy ban thị trấn Sông Đốc đã có thành lập một cái trung tâm để tiếp nhận rồi giới thiệu việc làm, trong đó có giới thiệu ngư phủ.
Vụ việc trên cũng là lời cảnh báo đối với những người muốn tìm việc làm trên các tàu ghe tại cửa biển Sông Đốc nói riêng.
Và các cửa biển khác nói chung.
Cần cảnh giác và hãy đến cơ sở uy tín chất lượng khi tìm việc làm, đặc biệt nhanh chóng đến cơ quan công an trình báo.
Để được sự hỗ trợ khi rơi vào cạm bẫy của những đối tượng là cò ngư phủ.
Hiện 4 đối tượng trên đang bị bắt khẩn cấp về hành vi bắt người trái pháp luật.
Thưa quý vị, lao động chính là con người, là nhân tố quyết định sự phát triển của lực lượng sản xuất xã hội.
Vì vậy, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động là đạo lý.
Và là phần rất quan trọng trong quy định pháp lý của tất cả quốc gia trên thế giới.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài những quy định này.
Tuy nhiên, hiện nay tình trạng người lao động bị sa thải trái luật đang ngày một gia tăng theo chiều hướng phức tạp.
Các đơn vị sử dụng người lao động thì luôn ngụy biện, đưa ra nghìn lẻ một lý do để buộc người lao động phải thôi việc.
Nhất là đối với các doanh nghiệp trong khối FDI.
Còn với người lao động thì mất việc đồng nghĩa với nồi cơm bát gạo bị ảnh hưởng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lấy lý do hết hợp đồng lao động, thi tay nghề nhưng công ty báo không đạt, cộng dồn các sai phạm để sa thải.
Tổ trưởng, trưởng phòng cũng ký quyết định sa thải hay sa thải cho nghỉ việc vì những lý do không rõ ràng.
Đó là muôn vàn lý do sa thải, chấm dứt hợp đồng mà người lao động gặp phải.
Trước em làm trong công ty sale. Thật ra là trong công ty đấy thì nó cũng phải thi tay nghề thì nó mới cho lên.
Bạc Di nó mới ký hợp đồng ạ.
Ngày đấy bọn em cũng thi tay nghề nhưng bọn em không đỗ, hay là được một thời gian thì bọn em ký hợp đồng dài hạn.
do bọn em không đỗ tay nghề nên là công ty nó không cho ký hợp đồng dài hạn nữa nên là bọn em nghỉ ở công ty đấy
công ty đang nàm ăn có nghĩa là thành đắn nhưng mà lấy lý do là không tiếp tục phát triển được nữa
Nên là bọn em nghỉ ở công ty đấy ạ. Công ty đang.
Đang làm ăn có nghĩa là thành đạt nhưng mà lấy lý do là không tiếp tục phát triển được nữa nên là bọn tôi chuẩn bị đến.
Thời gian ký hợp đồng tiếp thì họ nói như thế nên là hủy hết, không cho công nhân ký hợp đồng nữa.
Rồi tôi xin công việc khác thì đến khoảng độ nửa tháng sau thì họ lại gọi về để cho ký hợp đồng tiếp lại.
Nhưng mà do công việc chúng tôi dưới này làm ăn thuận rồi nên chúng tôi không về nữa.
Những vụ việc do người lao động nghỉ việc không lý do chính đáng đang diễn ra ngày càng nhiều.
Theo các chuyên gia, người lao động trước hết phải hiểu luật để thực hiện tốt nghĩa vụ và bảo vệ mình.
Bên cạnh đó, một số quy định trong luật lao động cần phải rõ ràng, hoàn thiện hơn nữa mới có thể hạn chế tình trạng người lao động bị sa thải trái luật như hiện nay.
Với chức năng của tổ chức công đoàn thì chúng tôi cũng đã liên kết, thế rồi là phối hợp với lại các cơ quan chức năng để tham gia kiểm tra, thanh tra, giám sát và xử lý nghiêm khắc những đơn vị vi phạm.
Đặc biệt là công đoàn cơ sở.
Cũng làm tốt.
Cái công tác giám sát hay làm sao mà để cho các doanh nghiệp là không có cái điều kiện để mà lách luật làm ảnh hưởng đến quyền lợi pháp chính đáng cho người lao động.
Theo các chuyên gia, hiện đa phần các doanh nghiệp FDI đầu tư vào Việt Nam đều ở những khâu đơn giản như gia công, lắp ráp nên không đòi hỏi cao về chất lượng.
Sau khi tuyển dụng, doanh nghiệp chỉ cần 2 tuần để đào tạo là lao động có thể làm được việc.
Vì vậy, quá trình tuyển cho thôi việc này sẽ diễn ra.

Ta phải điều chỉnh những điều khoản mà quy định về vấn đề hợp đồng lao động chặt chẽ hơn.
Để làm sao mà tránh cái tình trạng mà là người sử dụng lao động lách luật để chấm dứt hợp đồng lao động với hàng loạt người lao động.
Đặc biệt là khi mà cái người lao động đã ở độ tuổi mà tương đối cao rồi mà khó có thể có cơ hội để kiếm việc làm được.
Để hạn chế tình trạng này, cần phải có những quy định thật.
Thể trong hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể về nội quy làm việc để người lao động không bị vắt kiệt sức lao động khi còn trẻ với mức lương thấp do chuyển việc liên tục, mà họ cần có một công việc ổn định để đóng bảo hiểm xã hội cho tương lai lâu dài.
Chương trình tiếp tục với những thông tin y tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, so với cùng kỳ năm 2015, thời điểm này số ca mắc tay chân miệng đang nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi tăng gần gấp đôi.
Theo thống kê của khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi, trung bình mỗi ngày tại khoa tiếp nhận và điều trị từ 6 đến 7 trường hợp, thậm chí có ngày lên đến 10 trường hợp.
Đa số trẻ nhập viện đều có những triệu chứng khá rõ của bệnh tay chân miệng như sốt cao, co giật nhẹ, nổi bọng nước đỏ khắp tay chân và nhiều vết loét trong miệng.
Đã xuất hiện nhiều trường hợp tay chân miệng độ 2, độ 3. Đây là những cấp độ nguy hiểm, gây suy hô hấp và có nguy cơ đe dọa đến tính mạng của trẻ.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ huynh khi trẻ có những dấu hiệu như sốt cao, bỏ chơi, bỏ ăn, ngủ hay giật mình, tay chân run, đứng không vững và có xuất hiện các bọng nước đỏ trên tay chân và miệng thì cần đưa trẻ đến ngay các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị.
Một bệnh nhân bị lao gan trên nền Wilson hiếm gặp đã được bệnh viện Chợ Rẫy chữa khỏi hoàn toàn.
Theo các bác sĩ điều trị, ca bệnh này cực kỳ hiếm.
Y văn thế giới chỉ có ghi nhận một trường hợp được điều trị thành công trước đây.
Đây cũng là ca bệnh lao gan trên nền Wilson đầu tiên ở Việt Nam được chữa khỏi.
Bệnh này rất hiếm gặp, ngay cả vùng có tỷ lệ lưu hành bệnh lao cao như Việt Nam.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng viêm gan cấp được chuẩn đoán lao gan, nghi ngờ do tác dụng phụ của thuốc khi điều trị bệnh Wilson.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Do bệnh khó chuẩn đoán và thường bị nhầm lẫn với các bệnh khác, các bác sĩ cảnh báo khi gặp những dấu hiệu trầm cảm, vàng da, chán ăn, sưng phù tay chân, cần đưa bệnh nhân đến bệnh viện để được kiểm tra và điều trị.
Thưa quý vị, thời gian qua mặc dù ngành y tế đã tăng thêm số giường bệnh, nâng cấp cơ sở vật chất, đầu tư mua sắm thêm một số trang thiết bị hiện đại, cải tiến thủ tục hành chính nhằm phục vụ bệnh nhân được tốt hơn, đồng thời giảm tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trung ương.
Mặc dù hiện nay các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện được đầu tư hàng loạt các máy X quang hiện đại, giá hàng tỷ đồng nhưng không có bác sĩ đọc kết quả, cho nên vẫn đắp chiếu và đây là thực trạng đang diễn ra tại các bệnh viện, trung tâm y tế ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi.
Máy X-quang trị giá hàng tỷ đồng này của Trung tâm Y tế huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi hiện đã ngừng hoạt động từ nhiều tháng nay.
Muốn chụp X quang, người dân hay bệnh nhân ở đây phải lặn lội hơn 60.
Km để đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi mới có thể chụp X-quang và chẩn đoán bệnh.
Khó khăn trăm bề, nhưng bà con nơi đây cũng không có chọn lựa khác.
Sau 3 tháng một vết thương ở chân do tai nạn giao thông, ông Hồ Văn Công, thôn Gò Rô, xã Trà Quân, huyện Tây Trà đến trung tâm y tế huyện Tây Trà để chụp X-quang kiểm tra.
Dù có đầy đủ máy móc thiết bị, nhưng các bác sĩ ở đây yêu cầu ông đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi để chụp phim với lý do ở đây không có bác sĩ.
Sau nhiều lần đi lại, ông được Trung tâm Y tế huyện Tây Trà chụp X-quang với cam kết hai bên chịu chi phí vì bảo hiểm không thanh toán. Thì coi như không chịu chụp phim á thì tôi cũng đánh phải.
Theo thông tư 41, nếu cơ sở y tế không có bác sĩ, cử nhân chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh, xét nghiệm ký kết luận thì sẽ không được thanh toán bảo hiểm y tế.
Thực hiện quy định này, 12 trong số 14 bệnh viện, trung tâm y tế.
Các huyện của tỉnh Quảng Ngãi phải dừng các hoạt động chụp X-quang, xét nghiệm vì không có bác sĩ cử nhân chuyên khoa.
Thực tế tại các huyện miền núi, hầu hết cán bộ chụp X quang là y sĩ được đào tạo lên kỹ thuật viên.
Do vậy, không đáp ứng theo quy định của Bộ Y tế.
Việc đột ngột dừng các thủ thuật y tế này đã kéo theo nhiều hệ lụy trong khám điều trị bệnh cho người dân tại cơ sở.
Hầu hết các bệnh nhân phải chuyển tuyến trên để điều trị.
Các trường hợp cấp cứu, cơ sở y tế phải gánh chi phí này.
Không thực hiện khám chữa bệnh cho nhân dân ở đây mà không chụp phim X quang cho nhân dân.
Thì tất cả nhân dân ở đây phải đi Quảng Ngãi, phải giới thiệu bệnh nhân đi Quảng Ngãi.
Ví dụ như gãy xương một cái là chúng tôi vẫn chụp được, vẫn có kỹ thuật viên chụp được.
Nhưng mà là phải giới thiệu bệnh nhân đến cái tuyến tỉnh để chụp.
Bởi vì nơi đó mới có là bác sĩ chuyên khoa X quang hoặc là xét nghiệm.
Thì cũng phải nói đó là cao đẳng cử nhân xét nghiệm thì chúng tôi là không có.
Nhưng nhiều cái bệnh nhân mà đến với chúng tôi trong cái tình trạng khẩn cấp.
Buộc chúng tôi phải thực hiện mở máy ra chụp để chụp X quang cho bệnh nhân.
Để phục vụ bệnh nhân, chẩn đoán điều trị kịp thời cho bệnh nhân.
Nên không thể bỏ bệnh nhân được.
Theo thống kê của Sở Y tế Quảng Ngãi.
Toàn ngành hiện chỉ có 9 bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh.
Và đa số đều ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Quy định điều chỉnh phải có bác sĩ chuyên khoa hình ảnh không nằm ngoài mục đích.
Là nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện quá gấp, không thực tế.
Tăng thêm gánh nặng cho y tế cơ sở, gây ảnh hưởng đến khám chữa bệnh cho nhân dân.
Thưa quý vị, vào tối ngày 18 tháng 9 vừa qua.
Tại trung tâm huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái khai mạc tuần văn hóa du lịch.
Danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải năm 2016.
Đêm khai mạc đã tái hiện cuộc sống thường nhật của đồng bào.
Trên những thửa ruộng bậc thang kỳ vĩ được công nhận là danh thắng quốc gia vào năm 2007.
Đến với vùng cao Mù Cang Chải đúng vào tuần văn hóa thể thao và du lịch.
Danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Bạn không chỉ được trải nghiệm, ngắm nhìn và nếm thử nhiều sản vật đặc trưng nơi đây.
Mà còn được giao lưu, tiếp xúc và tìm hiểu nhiều nét văn hóa độc đáo vùng cao Tây Bắc.
Được biết, trong tuần văn hóa du lịch ruộng bậc thang năm nay.
Xã Chế Cua Nha, huyện Mù Cang Chải.
Được huyện giao tham gia trưng bày bán các loại sản phẩm truyền thống của dân tộc.
Như trang phục của người Mông, các loại nhạc cụ dân tộc.
Và một số món ăn ẩm thực truyền thống của người dân tộc Mông.
Như các món ăn mèn mén, gà đen, rượu thóc, tổ pang và pá rủ.
Nhưng nổi bật nhất là món ăn mèn mén được làm từ ngô tẻ.
Ngô do người Mông trồng trên các sườn núi cao, thơm và dẻo.
Món ăn nghe rất đơn giản, nhưng để làm ra nó phải trải qua nhiều kỳ công.
Ngô được đem tách.
Hạt xay nhỏ và sàng cho bột thật mịn, đều.
Sau đó ngô được trộn với nước.
Người phụ nữ Mông phải tính toán sao cho lượng nước vừa đủ để bột mịn.
Không quá khô, không quá nhão.
Rồi họ mang đồ bột ngô hai lần.
Lần đầu đồ cho bột ngô nở tơi ra, sau đem bắc ra để nguội.
Họ đảo bột đã được đồ cho bông tơi, đem đồ lần hai với lửa vừa đều.
Cho đến khi mèn mén chín dậy mùi thơm.
Để làm được món ăn.
Mèn mén thơm ngon, điều quan trọng nhất là từ khâu chọn ngô.
Ngô phải to, mẩy, không bị sâu bệnh.
Và người làm phải biết quy trình làm thì mèn mén mới ngon, ngậy và dẻo.
Không chỉ đơn thuần là món ăn dân dã.
Mèn mén còn gọi là món ăn đặc trưng của đồng bào Mông.
Hiện nay người dân bản Dề Thàng, xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải.
Đang tất bật chuẩn bị các món ăn truyền thống.
Phục vụ đón khách trong và ngoài nước trong tuần lễ ruộng bậc thang năm 2015.
Để quảng bá giới thiệu đến với du khách về tiềm năng ẩm thực nơi vùng cao này.
Tuần lễ. Tuyến quốc lộ 1 có những vết nứt hở khoảng 10 cm nằm trên làn xe hai bánh kéo dài gần 10 mét.
Ngoài ra mặt đường còn có hiện tượng bị sụt lún khiến người đi đường phải lo lắng khi tham gia giao thông.
Và đến sáng qua, đại diện khu quản lý giao thông đô thị số 2 cho biết.
Trước mắt sẽ rào chắn và đặt biển để cảnh báo người đi đường tránh gặp phải tai nạn đáng tiếc.
Sáng qua, đoàn công tác liên ngành của Ban An toàn giao thông tỉnh Hải Dương tổ chức ra quân kiểm tra xử lý.
Đối với các phương tiện xe công nông, xe tự chế 3 đến 4 bánh, xe ô tô hết niên hạn sử dụng trên địa bàn.
Mặc dù đã được nhắc nhở tuyên truyền, nhưng qua một ngày kiểm tra tại huyện Bình Giang.
Đoàn công tác liên ngành vẫn phát hiện hơn 10 trường hợp xe công nông, xe tự chế ba bốn bánh.
Xe ô tô hết niên hạn sử dụng lưu hành trên các tuyến đường trên địa bàn các huyện Bình Giang.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Tạm giữ tịch thu phương tiện vi phạm để xử lý.
Được biết từ nay cho đến hết ngày 28 tháng 9, đoàn công tác liên ngành Ban An toàn giao thông tỉnh Hải Dương.
Sẽ tiếp tục phối hợp với Ban An toàn giao thông cấp huyện tiến hành kiểm tra, xử lý đối với các xe công nông.
xe tự chế ba bốn bánh, xe ô tô hết niên hạn sử dụng trên địa bàn một số huyện và thành phố Hải Dương.
Thưa quý vị.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, hiện tất cả các địa phương ở nước ta đều đã sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Để làm căn cứ phạt nguội những vi phạm trong kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc làm này chưa phải là giải pháp duy nhất để xử lý những lỗi vi phạm.
Đặc biệt là với những lỗi vi phạm phổ biến như xe khách chạy với tốc độ rùa bò để bắt khách.
Cũng như phương tiện cố tình tắt thiết bị giám sát hành trình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần một lần truy cập hệ thống là có thể biết toàn bộ những vi phạm trong tháng.
Công nghệ này mới được Tổng cục Đường bộ Việt Nam áp dụng trong hệ thống quản lý thiết bị giám sát hành trình.
Với tiện ích đó, đến nay tất cả các địa phương đều đã sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Làm căn cứ xử lý phạt nguội trong việc kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, đây cũng chưa thể xem là giải pháp xử lý triệt để những vi phạm.
Để biết được cái phương tiện này dừng lại.
Có đón trả khách hay không thì thiết bị giám sát hành trình không phát hiện được cái việc đó.
Và để làm được cái việc đó, để phát hiện được cái việc đó thì phải thông qua cái hệ thống camera giám sát ở trên đường.
Thì mới biết được là cái phương tiện đó có thực hiện đón trả khách hay không.
Hạn chế này dẫn đến thực tế là dù tình trạng vi phạm về tốc độ của lái xe có chiều hướng giảm.
Nhưng tình trạng các phương tiện xe khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Vẫn còn tiếp diễn khá phổ biến.
Đặc biệt trên một số tuyến đường, các vi phạm này vẫn đang diễn ra một cách khá ngang nhiên.
Đáng chú ý, theo các chuyên gia, đối với các phương tiện của các cá thể kinh doanh nhỏ lẻ hầu như đang còn bị bỏ ngỏ.
Cá nhân thì làm thế nào? Họ phải có thiết bị giám sát hành trình.
Rồi nhưng họ lại có cái người để giám sát cái thiết bị đấy hoạt động.
Nếu không thì nó sẽ xảy ra nhiều trường hợp, ví dụ như là thiết bị lắp.
Nhưng họ lại cắt đi. Thiết bị lắp nhưng mà tín hiệu không truyền về.
Thì đấy là những cái vấn đề có tính chất khách quan mà cần phải có thời gian để xử lý. Số.
Liệu thống kê cho thấy, trong tháng 8 năm 2016, lực lượng chức năng trên cả nước đã xử lý gần 1.700 phương tiện.
Thu hồi phù hiệu, đình chỉ khai thác tuyến có thời hạn một tháng đối với gần 1.400 xe ô tô thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Gần 80.000 phương tiện vi phạm quá tốc độ.
Đáng chú ý, bình quân chỉ có gần 70% tổng số phương tiện truyền dữ liệu về hệ thống của Tổng cục Đường bộ.
Điều này cho thấy cần phải có những giải pháp để quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam liên tục có cái văn bản hàng tháng thì đều có cái chỉ đạo các sở giao thông vận tải.
Đồng thời là có văn bản gửi đến Ủy ban nhân dân các tỉnh để đề nghị Ủy ban các tỉnh chỉ đạo các sở giao thông vận tải.
Trong cái việc trích xuất các dữ liệu trên hệ thống của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đặc biệt là các phương tiện mà có vi phạm về thời gian lái xe liên tục.
Và các cái phương tiện mà không truyền dữ liệu lên hệ thống thì để có cái biện pháp chấn chỉnh xử lý kịp thời.

Tuyến đường vành đai 3 trên cao thành phố Hà.
Nội dù đã được lắp đặt camera giám sát nhưng những lỗi vi phạm như thế này vẫn thường xuyên diễn ra mà không bị phát hiện.
Có lẽ bên cạnh các biện pháp kỹ thuật thì nâng cao nhận thức của chủ phương tiện.
Vẫn là yếu tố quyết định nhất để hạn chế những sai phạm này.